Nhà chức trách Mexico thông báo đã có ít nhất 48 người thiệt mạng và nhiều người mất tích khi cơn bão Otis đổ bộ vào khu vực duyên hải Thái Bình Dương, phía nam nước này.
Hiện nỗ lực khắc phục hậu quả cơn bão vẫn tiếp tục được khẩn trương tiến hành.
Theo cơ quan phòng vệ dân sự Mexico, hiện vẫn còn 36 người đang mất tích do bão, khoảng 273.000 nhà ở cùng với hàng trăm khách sạn, bệnh viện, nhà hàng và cơ sở kinh doanh bị bão tàn phá.
Ước tính ban đầu cho thấy bão Otis gây thiệt hại kinh tế lên tới 15 tỷ đô la Mỹ.
Người dân thành phố biển Acapulco và khu vực lân cận đang nỗ lực khắc phục hậu quả sau cơn bão mạnh cấp 5.
Nhà chức trách cũng triển khai lực lượng an ninh khoảng 17.000 người tới các khu vực thiên tai.
Hàng viện trợ cũng bắt đầu được phân phát từ cuối tuần qua.
Quân đội thiết lập cầu hàng không để phân phát hàng cứu trợ nhân đạo, trong khi hệ thống thông tin liên lạc đã được khôi phục.